Theo quy định, trước 17 h ngày 6 tháng 9, tất cả các thí sinh trúng tuyển cần xác nhận nhập học trực tuyến trên hệ thống.
Nếu thí sinh không xác nhận nhập học sẽ phải đợi xét tuyển bổ sung vào các đợt xét tuyển tiếp theo của các trường đại học.
Theo số liệu công bố của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính đến hết đợt 1 đăng ký xét tuyển nguyện vọng.
Có tổng số hơn 660.000 thí sinh hoàn thành nhập nguyện vọng lên hệ thống.
Từ 9 giờ 15 phút sáng nay 22 tháng 8.
Phiên đấu giá trực tuyến thứ nhất biển số xe ô tô sẽ chính thức được diễn ra.
Các lực lượng nghiệp vụ thuộc Bộ Công an như Cảnh sát Giao thông, An ninh mạng sẽ giám sát toàn bộ quá trình này.
Trong danh sách Bộ Công an quyết định có 11 biển số siêu đẹp được đưa ra đấu giá lần này.
Theo đại diện Cảnh sát Giao thông, công ty đấu giá hợp danh Việt Nam là đơn vị tổ chức đấu giá trực tuyến biển số xe ô tô.
Cá nhân hoặc tổ chức có nhu cầu tham gia đấu giá cần truy cập vào trang web dgbs.vpa.
Com vn để đăng ký tài khoản.
Sau khi đăng ký tài khoản thành công, người dân có thể tìm kiếm biển số muốn đấu giá theo tỉnh thành, loại xe và dãy số cụ thể.
Ba ngày trước khi diễn ra cuộc đấu giá biển số đó.
Hiện trên trang web đấu giá biển số xe ô tô đã được niêm yết hơn 153.000 biển số của 63 tỉnh thành để người dân lựa chọn.
Tin an ninh trả tự, Công an thành phố Lào Cai vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi tàng trữ súng ngắn.
Nghi là vũ khí quân dụng và ma túy cần sa.
Vào sáng ngày 21 tháng 8, lực lượng trinh sát bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Long trú tại Hà Nội.
Đi xe ô tô nhãn hiệu Lexus mang theo một khẩu súng ngắn nghi là vũ khí quân dụng.
Bên trong hộp tiếp đạn có 4 viên đạn, 20 viên đạn đựng trong túi ni lông màu trắng, hai vỏ viên đạn.
Kiểm tra xe ô tô phát hiện thêm một túi ni lông nghi là ma túy cần sa.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu đối tượng Long khai nhận mượn xe ô tô của một người bạn rồi chuẩn bị súng ngắn.
Đạn thuộc loại vũ khí quân dụng và một túi ma túy cần sa điều khiển xe lên thành phố Lào Cai.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Sáu, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại khu 9, thị trấn Sông Thao, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Về các tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tú Vũ, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại phường Tân Hưng Thuận.
Quận 12 tp hcm về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có một vết chàm dưới cánh tay phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Truyền sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Dân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an